Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas đã bác bỏ các kế hoạch của Israel nhằm chia tách.
Chiếm đóng và cô lập bất kỳ khu vực nào của giải Gaza.
Vốn là một phần không thể thiếu của nhà nước Palestine.
Trong cuộc điện đàm với Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris, Tổng thống Abbas đã nhấn mạnh tầm.
Quan trọng của việc ngay lập tức dừng các hành động gây hấn nhằm vào người dân Palestine.
Tại dải Gaza, không để dân thường trở thành mục tiêu của các vụ tấn công.
Ông Abbas cũng hối thúc việc tạo điều kiện cho hàng viện trợ, bao gồm thực phẩm, thuốc men.
Nước uống, điện và nhiên liệu vào khu vực này ngay lập tức, cũng như cung cấp hàng cứu trợ cần thiết.
Để các bệnh viện và cơ sở thiết yếu nối lại hoạt động và công tác điều trị.
Bên cạnh đó, ông Abbas cũng hối thúc Mỹ hỗ trợ nhằm ngăn ngừa các vụ tấn công.
Phá hủy nhà cửa và đẩy người Palestine khỏi bờ Tây, Jerusalem và thung lũng Jordan.
Tổng thống Abbas bày tỏ sẵn sàng hướng tới việc thực thi giải pháp hai nhà nước.
Dựa trên các nghị quyết hợp pháp của quốc tế, bắt đầu từ việc Palestine trở thành thành viên đầy đủ.
Của Liên Hợp Quốc và việc tổ chức hội nghị hòa bình quốc tế.